Xin kính chào và mời quý vị cập nhật tin tức cùng bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin đến từ Bình Dương.
Lê Hùng Minh trú tại thành phố Thủ Dầu Một, đối tượng có hành vi nổ súng bắt giữ người trái pháp luật.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương bắt giữ.
Theo điều tra vào đêm ngày 25 tháng 10, Minh cùng với một người bạn điều khiển xe ô tô.
Đến nhà nghỉ thuộc xã Bình Mỹ, huyện Bắc Tân Uyên để tìm gặp một phụ nữ nói chuyện.
Bực tức vì người phụ nữ này không đồng ý lên xe nói chuyện và bị một thanh niên đánh.
Minh đã rút ra một khẩu súng rồi bắn hai phát, sau đó kéo người phụ nữ này lên xe, rời khỏi hiện trường.
Vào cuộc truy xét sáng ngày 26 tháng 10, lực lượng công an đã bắt giữ được Minh cùng với khẩu súng tang vật.
Đồng thời giải cứu được người phụ nữ nói trên.
Hai giờ đồng hồ sau khi thực hiện vụ án cướp ngân hàng táo tợn ở huyện Hóc.

Ba đối tượng đã bị công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ.
Cụ thể, đối tượng Nguyễn Ngọc Mỹ trú tại Bình Dương bị bắt khi đang làm thủ tục xuất cảnh sang Singapore.
Trong khi đó, Lâm Phúc Lợi trú tại Vĩnh Long bị bắt khi đang chuẩn bị xuất cảnh sang Campuchia.
Và Nguyễn Thị Bích Tuyền, chú tại tỉnh Bến Tre, bị bắt khi đang lẩn trốn tại quận Tân Phú.
Cơ quan công an đã thu hồi số tiền tăng vật là gần 3,5 tỷ đồng cùng với các vật chứng khác.
Các đối tượng khai nhận do nợ nần nên đã bàn bạc và thống nhất kế hoạch đi cướp tài sản.
Trong đó Lợi và Mỹ mang súng đi cướp, còn Tuyền chuẩn bị ô tô để đón đồng bọn tẩu thoát.
Ngày hôm qua, Công an huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam 5 đối tượng về tội trộm cắp tài sản.
Đáng chú ý là các đối tượng thực hiện hành vi.
Chính công ty đang làm việc.
Cầm đầu ổ nhóm trộm cắp này là Nguyễn Văn Hiệp, trú tại huyện Bình Lục.
Vào chiều ngày 14 tháng 10, lợi dụng lúc vắng người, Hiệp, Trung và Hiếu đã bàn bạc phân công nhiệm vụ.
Trộm cắp giày của công ty, sau đó mang đi bán cho Tuấn và Huy để lấy tiền tiêu xài.
Các đối tượng đã thực hiện chót lọt nhiều vụ với số lượng hàng trăm đôi giày, tổng giá trị hàng trăm triệu đồng.
Báo thông tin giả không đúng sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Dương Thị Yến Nhi trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đang bị xử lý.
Cụ thể vào trưa ngày 22 tháng 10, Nhi đến công an xã Bình Hòa, huyện Châu Thành trình báo về việc.
Bị ba thanh niên lạ mặt chặn cướp điện thoại cùng với 6 triệu đồng.
Tuy nhiên thì qua điều tra, lực lượng công an xác định đây là thông tin giả.
Qua làm việc, Nhi thừa nhận do nợ nần, không có khả năng chi trả nên dựng lên vụ việc để khất nợ.
Chiếc điện thoại trước đó cũng đã được Nhi đem đi cầm cố. Trong phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội rửa tiền. Đối tượng Phan Thị Quý, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Yên Minh, xã Yên Quang, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Mai Huy Cường, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 243 ấp Bắc, phường 10, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Ngoài ra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Văn Hậu.
Sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Cả, xã Đông Xuân, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.